Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sẽ nhóm họp khẩn trong ngày hôm nay, ngày 6 tháng 2, về tình hình Syria sau vụ đụng độ giữa binh sĩ nước này với Thổ Nhĩ Kỳ.
Căng thẳng leo thang đã khiến cho Thổ Nhĩ Kỳ đưa thêm quân vào Syri, kéo theo nguy cơ bùng phát xung đột.
Cuộc họp do ba nước Mỹ, Anh và Pháp yêu cầu triệu tập sẽ tập trung vào những diễn biến mới tại tỉnh Tây Bắc Idlib của Syria.
Nơi vụ đụng độ giữa binh sĩ Syri và Thổ Nhĩ Kỳ hôm 3 tháng 2 đã khiến hơn 20 người thiệt mạng.
Trước đó, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc đã kêu gọi Thổ Nhĩ Kỳ và Syri ngừng ngay lập tức các hành động thù địch, gọi tình hình tại đây là đặc biệt đáng lo ngại.
Trong khi đó, truyền thông Thổ Nhĩ Kỳ đưa tin nước này đã đưa thêm một đoàn 20 xe quân đội vào Syria giữa lúc căng thẳng leo thang.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ trước đó đã hối thúc Damas rút quân khỏi các trạm quan sát có sự hiện diện của binh lính Thổ Nhĩ Kỳ, nếu không Ankara sẽ đẩy quân Syria ra khỏi Idlib.